Đã được đưa vào bệnh viện Việt Đức cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương vì pháo tự chế.
Em đã cùng bạn mua bột về và tự chế pháo nổ theo các clip hướng dẫn trên mạng internet.
Trong lúc chế tạo thì bất ngờ phát nổ, gây nên hình ảnh đau lòng trên.
Trong nhiều vụ việc, nếu lực lượng chức năng không kịp thời phát hiện, ngăn chặn, hậu quả sẽ rất đau lòng.
Đáng chú ý, không chỉ tự chế để sử dụng, nhiều thanh thiếu niên còn tự chế pháo để bán cho khách kiếm lời.
Mới đây tại Hà Nội, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hai Bà Trưng đã bắt giữ một vụ việc như vậy.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Đức, sinh năm 2005, trú tại Đông Anh, Hà Nội cho biết.
Chỉ mất 10 phút đã có thể chế tạo hoàn thiện một quả pháo nổ, trọng lượng khoảng 1 kg.
Đó em mua ở trên thương mại điện tử ạ. Sau đó thì mình về mình pha chế với tỷ lệ như thế nào? Sau đó em theo tỷ lệ 7 KClO3, 5 than 2 lưu huỳnh ạ. Còn thuốc trắng là 7 KClO3, 5 natri benzat và 2 lưu huỳnh ạ. Nếu mà làm lâu thì mất 10 phút, còn quả nhanh thì chắc tầm 2 phút quả. Ở Bình Thuận, lực lượng công an cũng liên tục bắt giữ được pháo tự chế.
Có thời điểm bắt đến hai vụ trong cùng một ngày.
Như đây, Nguyễn Hồng Sơn và Đỗ Văn Thành đều sinh năm 2005 ở huyện Tánh Linh bị bắt khi đang tàng trữ.
Trên người 6 trái pháo nổ, loại pháo bi.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số pháo trên là do Đỗ Văn Thành đặt mua thuốc pháo và vỏ nhựa trên mạng về để chế tạo.
Hiện đã đốt khoảng 70 trái.
Đến khoảng 20 h 40 phút cùng ngày, tổ tuần tra lại phát hiện một vụ việc tương tự.
Hai đối tượng khai nhận số pháo tự chế trên mua của một đối tượng tại xã Gia Huynh, huyện Tánh Linh về để sử dụng.
Xác định muốn Tết không tiếng pháo.
Thì bên cạnh việc quyết liệt ngăn chặn bắt giữ, cần phải nâng cao nhận thức căn bản của người dân về pháo.
Để người dân hiểu rõ, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo nổ vừa vi phạm pháp luật, vừa gây nguy hiểm cho bản thân và cộng đồng.
Thì lực lượng công an tại các địa phương đã vào cuộc đẩy mạnh tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân.
Sau buổi tuyên truyền hôm nay thì bọn em được nâng cao ý thức về việc không được phép sử dụng pháo nổ.
Và bọn em tuyên truyền các bạn là không nên sử dụng, chế tạo và buôn bán pháo nổ.
Sau một năm triển khai thực hiện Nghị định 137 của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo.
Công an các địa phương đã huy động lực lượng.

Nghìn buổi tuyên truyền phổ biến về những nội dung cơ bản của Nghị định 137.
Đến mọi tầng lớp nhân dân với rất nhiều hình thức đa dạng, phong phú.
Đặc biệt là trong dịp Tết thì người dân phải nhận thức rõ rằng cái vi phạm về đốt pháo trái phép là vi phạm pháp luật.
Cái thứ hai là luôn luôn phải giáo dục con em mình, đặc biệt các lớp học sinh thanh thiếu niên.
Học sinh sinh viên là không được tự chế tạo trái phép cũng như đốt pháo trái phép.
Một là sẽ vi phạm luật.
Hai sẽ là gây nguy hiểm đến tính mạng, sức khỏe của bản thân con người đó và cũng như là của gia đình.
Và cũng như ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái sự phát triển của xã hội. Năm.
2021, dưới sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về pháo.
Từ đó góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
tính từ tháng hai năm hai nghìn hai mươi
2021 đến nay, Công an toàn quốc đã phát hiện thu giữ gần 6 tấn pháo các loại. Trong dịp Tết Nhâm Dần sắp tới, thì lực lượng công an chúng tôi đã thực hiện các mặt công tác, rồi là có các kế hoạch mở các đợt cao điểm.
Chỉ đạo công an các địa phương tăng cường công tác tuần tra kiểm soát cũng như việc phối hợp các lực lượng chức năng, nhất là đầu vào thẩm lậu, việc buôn bán, mua bán trái phép pháo sử dụng qua biên giới. Thưa quý vị và các bạn, từ nay cho đến Tết Nguyên đán 2000.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt hiệu quả các kế hoạch phương án ngăn chặn.
Các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến pháo nổ.
Tuy vậy, để Tết không tiếng pháo còn rất cần sự chung tay của mỗi người chúng ta.
Mỗi chúng ta hãy trở thành một tuyên truyền viên để vận động người thân xung quanh không đốt pháo.
Không tàng trữ, vận chuyển, buôn bán trái phép pháo nổ.
Và đến đây chúng tôi cũng xin phép được khép lại chương trình.
Alo 389 tuần này.
Quý vị và các bạn có thể liên hệ cung cấp thông tin và phản hồi với chương trình.
Com. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.